Công ty đóng tàu Phà Rừng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng vừa bàn giao tàu chở dầu hóa chất có trọng tải 6.500 tấn, ký hiệu vỏ BS03 xuất khẩu sang Hàn Quốc.
Tàu chở dầu hóa chất trọng tải 6.500 tấn, ký hiệu vỏ BS 03, mang tên IN Quang Giang, xuất khẩu sang Hàn Quốc là một trong những series tàu dầu hóa chất đã được đóng mới thành công tại phà rừng.
Tàu có chiều dài 109,45 m, chiều dài giữa hai đường vuông góc 102 m, chiều rộng 18,2 m, mớn nước với trọng tải là 6.500 tấn.
Đây là tàu chở dầu, hóa chất, đòi hỏi yêu cầu kỹ thuật, chất lượng và tính ổn định cao và là sản phẩm thế mạnh của công ty đóng tàu phà rừng.
Trong những năm gần đây, công ty đóng tàu Phà Rừng không chỉ uy tín trong lĩnh vực sửa chữa tàu mà cả lĩnh vực đóng mới tàu biển và gia công cấu kiện thép.
Công ty đóng tàu Phà Rừng đã đóng mới thành.
Công hàng chục sản phẩm như tàu hàng trọng tải 6.500 tấn, trọng tải 12.500 tấn, trọng tải 20.000 tấn, trọng tải 34.000 tấn và tàu dầu hóa chất trọng tải 6.500 tấn, một tàu kiểm ngư, tàu đánh cá vỏ thép, xà lan biển cho chủ tàu trong nước và xuất khẩu nước ngoài.